Trên đất liền tỉnh Nghệ An, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km trên giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 18 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 109 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển.
Do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7 với không khí lạnh tăng cường.
Nên ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô có mưa bão, gió mạnh cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Trong tối nay mùng 9 tháng 10, trên vùng biển phía Tây Bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ chiều tối nay đến ngày mười tháng 10, do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7, phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Từ chiều đến đêm mai mùng 10 tháng 10, ở Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên và Hà Nội có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Cảnh báo mưa lớn.
Mưa lớn ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng trực tiếp của hoàn lưu cơn bão số 7 nên từ ngày 9 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10.
Ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Từ chiều mùng 9 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến 150 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Từ ngày mùng 10 đến 11 tháng 10, ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to, tổng lượng mưa phổ biến 50 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.
Từ ngày mười đến mười hai tháng mười, ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến 100 đến 250 mm, có nơi trên 250 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 1, 2.
Mưa rông và cảnh báo mưa lớn cục bộ ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Hiện nay mùng 9 tháng 10, gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh.
Dự báo do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên từ ngày hôm nay, mùng 9 tháng 10 đến ngày mùng 10 tháng 10.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 30 đến 50 mm trong 24 giờ.
có nơi trên 70 mm trong 24 giờ, thời gian mưa tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét, mưa đá cấp 1.
Không khí lạnh ảnh hưởng đến Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Hiện nay mùng 9 tháng 10, bộ phận không khí lạnh đã báo ở phía Bắc.
Vẫn đang di chuyển xuống phía nam.
Đêm 9 tháng 10, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 7.
Nên từ chiều mùng 9 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Trong ngày mùng 10 và 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh.
Ở vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ.
Vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7 với không khí lạnh tăng cường.
Nên ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô.
Có mưa bão gió mạnh cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Trong chiều và tối mùng 9 tháng 10, trên vùng biển phía Tây Bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Từ chiều 9 tháng 10 đến ngày mùng 10 tháng 10, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Từ chiều đến đêm mùng 10 tháng 10, ở Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương.
Hưng Yên và Hà Nội có gió mạnh giật cấp 6, cấp 7.
Khu vực Hà Nội, từ chiều tối nay đến ngày 11 tháng 10 có mưa to đến rất to.
Từ ngày 10 tháng 10, trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ.
Cảnh báo khả năng xuất hiện liên tiếp 3 cơn bão trên Biển Đông.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo khoảng đêm 11 tháng 10 đến sáng ngày 12 tháng 10.
Bão Kompasu có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8 năm 2021.
Đến ngày 16, 17 tháng 10 sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc một cơn bão khác trên Biển Đông.
Cùng với cơn bão số 7, bão Lai.
Rock, Biển Đông có nguy cơ xuất hiện liên tiếp 3 cơn bão trong tháng 10 năm 2021.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, sáng nay mùng 9 tháng 10.
Trên vùng biển Thái Bình Dương đã xuất hiện một cơn bão có tên quốc tế là Kompasu đang hoạt động.
Vị trí bão Kompasu vào lúc 7 giờ ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc, 131 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon của Philippines khoảng 1.100 km về phía đông nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Khoảng đêm 11 tháng 10 đến sáng 12 tháng 10.
Bão Kompasu có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8 trên Biển Đông trong năm 2024.
Dự báo đây là một cơn bão mạnh khi ở trên biển, di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng.
Đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và phía Bắc của Trung Bộ trong khoảng ngày 13, 14 tháng 10.
Và có thể gây ra một đợt mưa lớn cho các khu vực này trong giai đoạn từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10.
Bên cạnh đó, các tính toán dự báo tại thời điểm ngày 9 tháng 10.
Của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho thấy có khả năng ngày 16, 17 tháng 10.
Sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc là bão khác trên Biển Đông, tức cơn bão số 9.
Như vậy, cùng với cơn bão số 7, bão Lionrock.
Biển Đông có nguy cơ xuất hiện liên tiếp 3 cơn bão trong tháng 10 năm 2021.
Về tình hình mưa lũ, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Trung Bộ, kết hợp với rìa phía Tây của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Đã mạnh lên thành cơn bão số 7.
Từ ngày mùng 5 đến mùng 9 tháng 10, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi đã có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 250 đến 400 mm.
Một số nơi có mưa lớn hơn như A Vao, Quảng Trị 553 mm, Tà Rụt, Quảng Trị 510 mm, Thủy điện Thượng Nhật ở Huế 483 mm.
Xã Hương Phú, huyện Nam Đông, Thừa Thiên Huế 546 mm.
Từ chiều nay mùng 9 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Từ ngày mười đến 11 tháng 10, ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to, tổng lượng mưa phổ biến 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Từ ngày mười đến mười hai tháng mười, ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm, có nơi trên 250 mm.
Từ ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 10, trên các sông.
Từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi đã xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ trên sông Thạch Hãn Quảng Trị, Vu Gia Quảng Nam lên trên mức báo động 2 từ 0,1 đến 0,3 m, đỉnh lúc các sông khác còn dưới báo động 1.
Từ ngày hôm nay mùng 9 tháng 10 đến ngày 13 tháng 10, trên các sông suối ở khu vực Bắc Bộ từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là từ 3 đến 7 m.
Trên các sông khu vực Bắc Bộ và hạ lưu các sông.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là từ 2 đến 4 mét.
Đỉnh lũ các sông nhỏ, thượng lưu các sông ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động 2.
Đỉnh lũ trên các sông suối thượng lưu khu vực Đông Bắc, Việt Bắc ở mức báo động 1 và trên báo động 1.
Hạ lưu các sông chính ở khu vực Bắc Bộ từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh còn ở dưới mức báo động 1.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Tại các tỉnh Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định, Ninh Bình, Hà Nội, Hà Nam, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Miền Bắc đón đợt không khí lạnh đầu tiên, Hà Nội có mưa rào từ chiều nay.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 9 tháng 10, ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo đêm nay mùng 9 tháng 10, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày mùng 10 đến 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh.
Vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Từ chiều nay đến ngày 11 tháng 10, do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7 với không khí lạnh.
Nên ở Bắc Bộ đã có mưa to đến rất to. Từ ngày mùng 10 đến 12 tháng 10, khu vực Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Cũng từ chiều nay mùng 9 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 7.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ chiều nay đến ngày mười tháng 10, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Các tỉnh trên đất liền phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 3, cấp 4.
Đặc biệt tại khu vực Hà Nội, từ chiều nay mùng 9 tháng 10 có lúc có mưa rào và dông.
Từ đêm nay đến ngày 11 tháng 10 có mưa to đến rất to.
Qua theo dõi trên ảnh radar thời tiết cho thấy mây đối lưu hình thành và phát triển ngay trên khu vực.
Các quận huyện phía đông của thành phố như Gia Lâm, Đông Anh, Thường Tín và có xu hướng mở rộng ra các quận huyện khác.
Cảnh báo, chiều nay ngày chín tháng.
Vùng mây này sẽ gây ra mưa rông cho khu vực các quận nói trên.
Sau đó sẽ tiếp tục mở rộng sang các quận khác thuộc trung tâm thành phố Hà Nội.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Từ ngày mai mùng 10 tháng 10, trời sẽ chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ.